Hôm nay ngày 24 tháng 1, Thủ tướng Chính phủ đã ký các quyết định về việc thi hành kỷ luật.
Đối với ông Vũ Huy Hoàng và bà Hồ Thị Kim Thoa.
Thủ tướng Chính phủ quyết định xóa tư cách nguyên Bộ trưởng Bộ Công Thương nhiệm kỳ.
Đối với ông Vũ Huy Hoàng do đã có những vi phạm về công tác cán bộ.
Khi giữ chức vụ Bộ trưởng Bộ Công Thương nhiệm kỳ này.
Cùng ngày, Thủ tướng Chính phủ cũng đã quyết định thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức khiển trách đối với bà Hồ Thị Kim Thoa, Thứ trưởng Bộ Công Thương.